Tại Quảng Bình, 5 năm gần đây, nhiều người dân đã phát triển nghề nuôi hươu sao lấy nhung.
Đây là một hướng đi mới, bước đầu mang lại hiệu quả cho thu nhập cao, giúp nhiều hộ dân thoát nghèo vươn lên làm giàu.
Là hộ đầu tiên nuôi hươu sao ở huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Sau nhiều năm thử nghiệm, ông Nguyễn Việt Nghĩa, xã Duy Ninh nhận thấy mô hình nuôi hươu sao lấy nhung đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Chi phí đầu tư không nhiều nên ông đã mạnh dạn đầu tư phát triển.
Từ hai con hươu giống đầu tiên, ông đã mở rộng chuồng trại.
Đến nay, gia đình ông nuôi 13 con hươu sao, mỗi năm mang lại cho gia đình ông Nghĩa hơn 200 triệu đồng. Tôi thấy cái mô hình nuôi hươu sao á, lấy nhung và sinh sản thì rất dễ, mọi người đều làm được, chăn nuôi được. Tôi mới về hưu, đưa về quê là hai con giống, và qua hàng năm thấy thu hoạch cao và có kinh tế nhiều, thì tôi là phải tiếp tục đi học thêm cái kinh nghiệm chăn nuôi của các tỉnh để phổ biến hướng dẫn cho bà con.
Theo những người chăn nuôi, hươu sao rất dễ nuôi và hầu như không có bệnh nếu như biết chăm sóc.
Thức ăn của hươu sao cũng phong phú và dồi dào, hầu hết là các loại cây, lá, củ quả và cỏ.
Mỗi con hươu giống sau 2 năm chăm sóc sẽ cho thu hoạch lộc.
Và sau khi cắt lộc khoảng 30 đến 40 ngày thì lộc hiêu sẽ bắt đầu mọc lại.
Qua tìm hiểu thì tôi thấy là cái mô hình nuôi hươu rất là hiệu quả.
Và tôi đã mạnh dạn là vay 70 triệu là tôi nuôi bốn con.
2 năm tôi đã thu lại vốn và lãi tôi đã trả.
Tôi cũng mong muốn rằng là các ban ngành là cũng tạo điều kiện là có cái đầu ra để giống như tôi và các xã viên tôi.
Để cái đầu ra cho được đảm bảo.
Hiện nay xã Duy Ninh đã thành lập hợp tác xã nuôi hươu để ổn định sản xuất cho người dân.
Với hơn 40 hộ tham gia nuôi hươu, hơn 160 con với quy mô từ 4 đến 13 con trên mỗi hộ, bước đầu đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Với mục tiêu là thúc đẩy cái thành phần kinh tế trang trại gia trại phát triển.
Trong đó có cái mô hình nuôi hươu lấy nhung ở.
Xã Duy Ninh, huyện Quảng Ninh là một trong những mô hình phát triển rất lâu.
Đây là một trong những cái mô hình mà đem lại cái lợi ích kinh tế khá cao.
Vì vậy, trong thời gian qua thì chúng tôi đã thành lập cái chi hội nuôi hươu sao.
Có thể thấy, nhờ việc chuyển đổi cơ cấu chăn nuôi hợp lý mà hàng chục hộ gia đình nuôi hươu sao lấy nhung.
Tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, từ chỗ cuộc sống khó khăn.
Đã vươn lên làm giàu trên chính quê hương mình.